Hai nữ học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Buôn Chấp, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị nhà trường xử lý vì tham gia vụ đánh bạn, lột áo bạn rồi đăng clip lên mạng xã hội.
Vụ việc xảy ra do mâu thuẫn giữa nhóm thiếu niên gồm hai nữ sinh nói trên với một nữ sinh ngoài trường.
Nhà trường đã đề xuất hạ hạnh kiểm và cho hai học sinh này thực hiện lao động tại trường 10 ngày.